Sẽ không đồng loạt tăng viện phí đối với những người chưa có thẻ bảo hiểm y tế. Đây là thông tin vừa được Bộ Y tế cho biết.
Việc tăng giá dịch vụ khám chữa bệnh ngoài bảo hiểm sẽ phải thực hiện theo lộ trình.
Bộ Y tế sẽ quy định mức tăng và thời điểm tăng cụ thể đối với từng bệnh viện thuộc hạng đặc biệt và hạng 1.
Còn những bệnh viện từ hạng 2 trở xuống sẽ do các địa phương quy định.
Việc tăng viện phí phải bảo đảm không ảnh hưởng đến chỉ số giá tiêu dùng.
Trước đó, thông tư số 02 của Bộ Y tế quy định từ ngày 1 tháng 6 năm 2017 sẽ áp dụng mức giá tối đa.
Đối với các dịch vụ khám chữa bệnh ngoài phạm vi thanh toán của bảo hiểm y tế.
Để bảo đảm sự bình đẳng giữa người có thẻ bảo hiểm y tế và người không.